Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 165 về việc hỗ trợ kinh phí khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra trong tháng 10 năm 2020 trên địa bàn một số địa phương miền Trung và Tây Nguyên.
Đối với các hộ gia đình có nhà ở bị đổ sập, trôi hoàn toàn thì ngân sách trung ương hỗ trợ tối đa 40 triệu đồng một hộ, nhà bị hư hỏng nặng hỗ trợ tối đa 10 triệu đồng một hộ. Căn cứ mức độ thiệt hại về nhà ở và mức hỗ trợ từ ngân sách trung ương, các địa phương chủ động.